Trong ngày 31 tháng 8, thành phố Cần Thơ long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm.
Ngày Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Qua 75 năm xây dựng và phát triển, thành phố Cần Thơ đã không ngừng ra sức phấn đấu.
Đạt được nhiều thành tựu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kinh tế thành phố có mức tăng trưởng cao hơn trung bình cả nước.
Từng bước trở thành một trong những động lực tăng trưởng của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng dịch vụ và công nghiệp là chủ đạo.
Khẳng định là vai trò trung tâm của vùng.
Nhân dịp này, thành phố Cần Thơ trao huy hiệu Đảng cho 5 đảng viên cao niên.
Tuổi Đảng từ 40 đến 65 năm tuổi Đảng.